Công an huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình vừa bắt giữ hai đối tượng vận chuyển trái phép chất nổ, thu giữ hơn 133 kg pháo hoa các loại.
Theo đó, vào khoảng 4 giờ ngày 17 tháng 11, trong lúc tuần tra tại địa bàn xã Hiền Ninh, huyện Quảng Ninh.
Tổ công tác công an huyện Quảng Ninh đã phối hợp với công an địa phương phát hiện và bắt quả tang Lê Minh Khoa, 46 tuổi.
Trú tại xã Gia Ninh, huyện Quảng Ninh, đang vận chuyển 24 hộp pháo có trọng lượng 32 kg để giao cho đối tượng Lê Mạnh Tùng, 29 tuổi, trú tại xã Hiền Ninh, huyện Quảng Ninh.
Khám xét nơi ở của hai đối tượng, lực lượng chức năng thu giữ thêm 69 kg pháo.
Các loại. Trước đó vào 3 giờ 30 phút cùng ngày cũng tại xã Gia Ninh, lực lượng chức năng cũng đã phát hiện một đối tượng điều khiển xe máy.
Chở 24 hộp pháo với trọng lượng 32 kg đang trên đường đi tiêu thụ. Khi phát hiện tổ tuần tra thì đối tượng đã vứt bao tải và bỏ chạy.